Mặc dù đã được thông báo từ trước, nhưng sau khi Thủy điện Tuyên Quang mở ba cửa xả đáy từ ngày 28 tháng 6.
Đã khiến cầu phao Bắc Danh bắc qua sông Gâm nối thôn Cổ Yển với thôn Bắc Danh và Nà Cóc.
Xã Thanh Tương, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang bị đứt cáp.
Điều này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của 135 hộ dân tại các thôn Bắc Danh và Nà Cóc.
Sau khi thủy điện Tuyên Quang mở ba cửa xả đáy với lưu lượng khoảng hơn 5.000 mét khối một giây.
Nước lớn chảy xiết đã làm cho cầu phao Bắc Danh bị đứt tăng đơ.
Dẫn đến tuột và đứt 8 dây cáp phía thượng lưu vào ngày 29 tháng 6.
Hiện nay, việc cầu phao Bắc Danh bị đứt cáp đã khiến 135 hộ gia đình sinh sống tại hai thôn Bắc Danh và Nà Cóc tạm thời bị cô lập. Cả hai thôn đều quá là buồn, mà hiện nay hai thôn thì không có đường đi lại, bị cô lập một tuần nay rồi. Hiện nay hàng hóa nông sản thí dụ như lạc ngô là không đem ra ngoài sông được. Khó khăn nhiều dưới đấy, như hiện bây giờ tôi đưa cháu đi viện đây này, bây giờ là cũng phải chờ.
Được biết, cầu phao Bắc Danh được đưa vào sử dụng từ tháng 10 năm 2000.
Cầu được xây dựng với tải trọng thiết kế cho người và xe máy 200 kg một mét vuông, khổ cầu rộng 2 m, chiều dài cầu là 150 m. Tổng kinh phí xây dựng trên 4,7 tỷ đồng.
Trước mắt, để đảm bảo an toàn cho việc đi lại của người dân, Ủy ban nhân dân huyện Na Hàng đã điều động thuyền xuồng để chở miễn phí người dân qua sông. Chúng tôi cũng xây dựng cái giờ.

Để đảm bảo cho việc đi lại của người dân, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của nhân dân trong khu vực.